Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ giết người tại cửa hàng thời trang ở đường Trần Hưng Đạo.
Thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Và chiều ngày 17 tháng 10, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đơn vị tiếp tục chỉ đạo các lực lượng.
Tập trung điều tra làm rõ vụ việc và truy tìm đối tượng gây án.
Quá trình điều tra ban đầu xác định đối tượng nghi vấn là Nguyễn Văn Hiệp.
Sinh năm 1986 ở Thái Nguyên, đã có vợ và hai con.
Khoảng mười năm h ngày 17 tháng 10, Hiệp đến cửa hàng của nạn nhân và xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Hiệp đã dùng dao nhọn đâm 8 nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Hiệp điều khiển taxi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, lực lượng công an truy tìm đối tượng.
Khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã tìm thấy chiếc xe ô tô trên.
Đang đỗ trên đường cầu Thanh Trì, Hà Nội, thu giữ một ví da có giấy tờ tùy thân của đối tượng Hiệp.
Quá trình lấy lời khai của nhân chứng, lực lượng chức năng xác định khoảng 15 h 40 phút cùng ngày.
Có một nam thanh niên điều khiển chiếc xe ô tô trên đến và đỗ trên cầu Thanh Trì.
Sau đó nhảy từ trên cầu xuống sông Hồng.
Cũng liên quan đến hành vi giết người, vào khoảng 20 giờ tối qua ngày 17 tháng 10.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp cùng Công an thành phố Vũng Tàu.
Đã bắt Nguyễn Thanh Hùng, chú tại xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền để điều tra về hành vi trên.
Theo thông tin ban đầu, Hùng là đối tượng có sử dụng ma túy đá.
Sáng cùng ngày, Hùng có biểu hiện dùng ma túy đá và đâm bị thương người khác rồi di chuyển qua Vũng Tàu.
Trưa cùng ngày tại đường Bắc Sơn, phường 11, Hùng dùng dao vô cớ tấn công một người đàn ông khiến người này tử vong.
Nhận định Hùng có khả năng lẩn trốn tại các khu vực phường Thắng Nhất, Rạch Dưa, phường 11.
Lực lượng công an các địa phương đã triển khai truy tìm, khép kín địa bàn, bắt giữ thành công đối tượng.
Và thu giữ một số đồ vật, trong đó có hai con dao.
Hiện Hùng đã được áp giải về phòng cảnh sát hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.
Không phải mâu thuẫn của mình nhưng vẫn tham gia đánh nhau khi được rủ.
Năm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố bị can.
Về hành vi cối gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Năm thanh niên từ 16 đến 20 tuổi gồm Nguyễn Đức Duy, Đặng Đông Mỹ.
Võ Văn Anh Trọng, Bùi Võ Hoài Nhân và Trương Công Hoàng Phước.
Theo điều tra vào tối ngày 11 tháng 7, do mâu thuẫn của Lê Thành Duy và Phùng Thị Tuyết Nhi.
Cùng chú tại thành phố Đà Nẵng nên Nhi gọi cho Đinh Viết Khải đến giải quyết giúp.
Lúc này nhóm của Duy cũng kêu gọi thêm 5 đối tượng trên và nhiều thanh thiếu niên khác.
Khoảng 30 người cầm theo dao phóng lợn, vỏ chai bia đến đường Quang Trung xông vào đuổi đánh.
Khiến Khải thương tích 7.
Sau đó nhóm thanh niên này còn nẹp bô la hét đập phá xe của Khải.
Hiện Nguyễn Đức Duy và Bùi Võ Hoài Nhân đã bị tạm giam.
Còn các đối tượng khác bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Vận chuyển trái phép ma túy với số lượng lớn qua biên giới.
Lâm Thanh Yên, trú tại huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên, vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh bắt quả tang.
Theo đó, vào lúc 9 giờ sáng ngày 16 tháng 10.
Tại barrier số 2 cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng biên phòng Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan Hà Tĩnh đã tiến hành kiểm tra phương tiện xe khách.
Mang biển kiểm soát Lào nhập cảnh từ Lào vào Việt Nam.
Phát hiện và bắt quả tang đối tượng Lâm Thanh Yên đang có hành vi vận chuyển ba bánh heroin.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Lâm Thanh Yên khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này từ Lào về Việt Nam.
Để đưa ra Hà Nội lấy tiền công.
Với tinh thần thượng tôn pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trong xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong 5 ngày đầu ra quân, các tổ công tác của Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện và lập biên bản.
Trên 260 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Và trong đó có 19 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy.
Theo thống kê, trong 5 ngày đầu ra quân, từ ngày 11 đến ngày 16 tháng 10.
Các tổ công tác của công an tỉnh đã phát hiện, lập biên bản xử phạt hơn 260 trường hợp vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông, tạm giữ 12 xe ô tô.
103 xe mô tô các loại, tiền phạt ước tính gần 1,3 tỷ đồng.
Trong số 260 trường hợp bị lập biên bản xử phạt thì có 105 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
27 trường hợp điều khiển ô tô vi phạm tốc độ, 27 trường hợp chở quá tải.
Một trường hợp chở quá khổ, ba trường hợp cơi nới thành thùng.
Một trường hợp điều khiển xe ô tô quá hạn kiểm định và 14 trường hợp vi phạm trong vận chuyển hành khách. Khách đi ba người thì tụi em phải.

trong số hai trăm sáu mươi trường hợp bị lập biên bản xử phạt thì có một trăm linh năm trường hợp vi phạm trong vận chuyển hành khách
Khi mà nước lũ dâng lên đâu thì đã có cái thông báo kịp thời, theo dõi thông tin dự báo thời tiết, chỉ đạo hướng dẫn bà con chủ động ứng phó với lại mưa lũ.
Từng gia đình mình phải tự ngăn nước làm sao là hạn chế nước vào nhà.
Sự phối hợp giữa quân và dân đã được lên kịch bản sẵn và được áp dụng một cách nhịp nhàng, nên việc đảm bảo cho người dân sơ tán trở nên thuận lợi hơn.
Chính nhờ sự chủ động đó đã giảm được phần lớn thiệt hại cho người dân vào mùa mưa năm nay.
Quý vị, vào trưa nay ngày 18 tháng 10, áp thấp nhiệt đới trên khu vực biển Quảng Trị, Quảng Nam đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 5. Vào hồi 13 giờ ngày 18 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc, 109,1 độ Kinh Đông trên vùng biển phía nam đảo Hải Nam Trung Quốc, cách đất liền khu vực Quảng Trị, Thừa Thiên Huế khoảng 200 km về phía đông đông bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 62 đến 74 km/h, giật cấp 10, di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc với tốc độ khoảng 10 km/h.
Và trước tình hình trên, ngay trong chiều ngày hôm qua ngày 17 tháng 10, UBND thành phố Đà Nẵng đã tổ chức cuộc họp khẩn và chỉ đạo UBND các địa phương khẩn trương vận động hỗ trợ nhân dân tại các khu vực trũng thấp, di chuyển con người và tài sản đến nơi an toàn.
Ghi nhận sau của phóng viên ANTV tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê, nơi chỉ vài ngày trước là khu vực ngập.
Sâu ở trung tâm thành phố.
Ngay từ 5 giờ chiều, Bí thư Đảng ủy phường Chính Gián cùng công an phường và các hội đoàn thể đã tập hợp chia thành 3 tổ đến từng hộ dân có nguy cơ ngập nặng từ trước đó để vận động, hỗ trợ và di rời đồ đạc, tài sản cho nhân dân lên nơi cao ráo.
Những hộ dân có người già, trẻ em được khuyến khích sớm sơ tán về trụ sở UBND phường để đảm bảo an toàn.
Ở trọ tại khu vực, chị Ngân và gia đình.

Nhân dân khi có yêu cầu. Trước nguy cơ có khả năng là mưa lớn tiếp tục và gây ngập lụt khu vực, hiện nay công an phường và các lực lượng địa phương đã vận động khoảng 26 hộ trên 100 người dân di dời.
Và hiện nay cũng đang tiếp tục vận động các hộ khác di dời ra khỏi khu vực.
Khi trời bắt đầu tối, cũng là lúc mưa đã nặng hạt, chính quyền và lực lượng công an các địa phương ở Đà Nẵng.
Nơi có nguy cơ ngập sâu trở lại.
Vẫn gắng sức mình bám địa bàn, khu vực, nhanh chóng giúp đỡ nhân dân khi mực nước có khả năng dâng cao.
Từ tối ngày 17 tháng 10 cho đến sáng ngày hôm nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có lượng mưa phổ biến từ 70 cho đến 120 mm.
Đặc biệt là ở hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông.
Có những điểm mưa lên đến gần 200 mm, nhiều địa phương đã bị ngập lụt và chia cắt.
Tuyến quốc lộ 15D đi cửa khẩu quốc tế La Lai.

Cầu tràn A Ngo A Bung hơn 1 mét, gây ách tắc từ cửa khẩu quốc tế La Lai đi về đường Hồ Chí Minh.
Nhiều thôn bản của hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông bị ngập ngầm cầu tràn.
Gây chia cắt giao thông hoàn toàn với các bản đến trung tâm xã.
Các hồ thủy điện trên địa bàn huyện Đắk Rông cũng đã vượt ngưỡng từ 1 đến trên 2 mét.
Lực lượng chức năng đã cùng với chính quyền địa phương đặt các biển cấm người qua lại, mất an toàn giao thông.
Còn tại huyện Hải Lăng, mưa lớn đã gây ngập một số đường liên xã.
Tỉnh Quảng Trị hiện có gần 2.300 tàu thuyền, trên 5.500 thuyền viên đã cơ bản vào bờ tránh trú an toàn.
Hiện có 5 tàu với 48 thuyền viên đang hoạt động tại vùng biển Khánh Hòa và Bình Thuận.
Còn tại Thừa Thiên Huế, mưa lớn kéo dài liên tiếp trong nhiều ngày.
Khiến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây đoạn qua tỉnh Thừa Thiên Huế xuất hiện nhiều vị trí sạt lở ta luy dương gây ách tắc giao thông.
Tại km 392 100 đường Hồ Chí Minh qua huyện A Lưới đang bị sạt lở nghiêm trọng.
Hiện tại mưa to nên sạt trượt do yếu tố khách quan.
Lực lượng chức năng đã bố trí nhân lực, máy móc thiết bị đầy đủ để khi trời mưa tạnh sẽ dọn dẹp đảm bảo an toàn giao thông.
Và trước mắt bố trí nhân lực để thanh tra tuần đường, phối hợp với các cơ quan chức năng phân luồng để đảm bảo điều tiết giao thông.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thanh Hùng, 40 tuổi.
Trú tại xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 17 tháng 10, nạn nhân trú tại phường 3 thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang ngồi nhậu cùng một người bạn thì Nguyễn Thanh Hùng đi tới ngồi đối diện.
Sau đó đối tượng bất ngờ rút dao đâm vào vùng ngực nạn nhân.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay trên đường đến bệnh viện.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng phát hiện Hùng đang lẩn trốn tại một khách sạn.
Làm việc với cơ quan công an, Hùng khai nhận cho rằng nạn nhân nhìn đều nên khiêu khích mình nên Hùng đã rút dao đâm.
Bất ngờ đột kích vào một căn nhà ở ấp 5 xã Xuân Tâm, lực lượng chức năng phối hợp với công an huyện Xuân Lộc.
Tỉnh Đồng Nai và công an xã Xuân Tâm phát hiện 6 đối tượng đang tự tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong sáu đối tượng gồm bốn nam và hai nữ đều là người địa phương đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn nhà.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua test nhanh cả 6 đối tượng đều dương tính với ma túy tổng hợp. Hiện vụ việc vẫn đang tiếp tục điều tra xử lý.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Trần Bảo Tín, trú tại thôn Mai Thành, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố
Thành phố Lạng Sơn ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trước đó vào khoảng 18 h 40 phút ngày 14 tháng 10, Trần Bảo Tín nhìn thấy một chiếc xe máy đang dựng trước cửa quán điện tử.
Thuộc đường Bà Triệu, phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Quan sát thấy không có ai trông coi, Tín đã dùng vam để phá ổ khóa lấy trộm.
Tại cơ quan điều tra, Tín khai nhận đã có ba tiền án về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và cố ý gây thương tích.
Vừa chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương vào hồi tháng 5 năm 2023.